Sinh sống. Cô gái trẻ mang trong mình hoài bão trở thành người mẫu nổi tiếng nên đã dấn thân vào giới nghệ thuật. Thông qua đây, Yến làm quen được nhiều người nổi tiếng, giàu có, có địa vị trong xã hội. Cô